Các bạn thân mến, sau 3 năm chung sống với đại dịch, giờ đây nhiều người tỏ ra lo ngại khi cư dân mạng cho rằng.
Covid không đáng sợ, hậu Covid mới đáng sợ.
Số người đi khám hậu Covid nhiều tới nỗi nhiều bệnh viện đã có những bảng giá riêng cho loại dịch vụ này.
Nhiều nghiên cứu mới cũng chỉ ra rằng những triệu chứng hậu Covid có thể tồn tại sau 2 năm.
Các bác sĩ thuộc Bệnh viện Hữu nghị Trung Nhật tại Bắc Kinh, Trung Quốc đã tiến hành nghiên cứu và công bố.
Trên tạp chí chuyên ngành The Lancet Respiratory Medicine.
Kết quả cho thấy sau 2 năm khi điều trị khỏi Covid-19, song hơn một nửa số bệnh nhân ở Vũ Hán, Trung Quốc.
Vẫn gặp các triệu chứng như mệt mỏi, ngủ không sâu giấc.
Nghiên cứu khẳng định khả năng phục hồi hoàn toàn đối với những người trải qua làn sóng lây nhiễm đầu tiên.
Dịch COVID-19 là khó xác định.
Điều này đồng nghĩa các bệnh nhân có sức khỏe yếu hơn cần được quan tâm nhiều hơn.
Nghiên cứu cũng cho thấy những khó khăn trong việc đối phó với hậu quả của Covid-19 trong bối cảnh hàng triệu người.
Trong đó có trẻ em và thanh thiếu niên phải vật lộn với các triệu chứng kéo dài.
Ảnh hưởng từ sức khỏe tâm thần đến khả năng làm việc và đóng góp đối với nền kinh tế.
Để đưa ra được kết luận trên, các nhà khoa học đã theo dõi 1.192 bệnh nhân mắc COVID-19.
Phải điều trị tại bệnh viện.
Yintan ở Vũ Hán hồi đầu năm 2020 kiểm tra sức khỏe vào các mốc 6 tháng, 12 tháng và 2 năm.
Sau khi xuất hiện triệu chứng.
Độ tuổi trung bình của những người tham gia là 57 và trong đó có hơn 50% là nam giới.
Trong nghiên cứu, những người tham gia đã phải trải qua đánh giá khả năng đi bộ 6 phút.
Các bài kiểm tra trong phòng thí nghiệm và trả lời bản câu hỏi về các triệu chứng sức khỏe tâm thần.
Và chất lượng cuộc.

Người cũng được kiểm tra chức năng phổi và chụp ảnh lồng ngực mỗi lần khám.
Kết quả cho thấy thời gian cũng giúp giảm tổn thương phần nào.
Sau 6 tháng, 68% số người tham gia nghiên cứu thông báo gặp ít nhất một triệu chứng của hội chứng COVID-19 kéo dài.
Sau 2 năm, con số này giảm xuống còn 55%.
Các nhà khoa học dự định sẽ tiếp tục theo dõi các bệnh nhân mỗi năm một lần.
Các nhà khoa học khẳng định kết quả nghiên cứu đã nêu bật tầm quan trọng của việc nghiên cứu.
Cơ chế phát triển của hội chứng COVID-19 kéo dài cũng như thúc đẩy việc tìm ra phương pháp điều trị.
Nhằm điều trị để quản lý hoặc giảm bớt tình trạng bệnh.
Tại Việt Nam cũng đang có nhiều người phải vật lộn với hội chứng Covid-19 kéo dài ngay từ bây giờ.
Trang bị cho mình những kiến thức về Covid-19 là điều cần thiết đối với mỗi người.
Nếu may mắn chưa mắc bệnh, hãy bảo vệ thật tốt bản thân bằng các biện pháp dinh dưỡng và thể thao.
Các bạn đã mắc bệnh nhớ luôn giữ gìn tâm lý tích cực, luyện tập thể thao mỗi ngày.
Mong rằng sẽ có các liệu pháp chữa trị hội chứng hậu Covid để mọi người có thể quay lại cuộc sống bình thường.